Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam, 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2023.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức lễ ra mắt cuốn sách.
Phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng đất nước ta ngày càng giàu mạnh, văn minh, hạnh phúc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nội dung cuốn sách gồm bài tổng quan và 75 bài nói, bài viết, bài phát biểu tiêu biểu, bài trả lời phỏng vấn, thư, lời kêu gọi cùng với 142 bức ảnh.
Phản ánh sinh động các chuyến thăm và làm việc ở địa phương, cơ sở của 63 tỉnh thành phố của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Với 748 trang, cuốn sách được chia làm 3 phần, thể hiện tư duy nhất quán của người đứng đầu Đảng ta về xây dựng, phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Được minh chứng qua việc thực hiện phong phú với sự chỉ đạo rất sâu sát, cụ thể của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đối với từng giai cấp, tầng lớp, với các tổ chức, với nhân dân Việt Nam trong nước và người Việt Nam ở nước ngoài.
Ở trong cái bài tổng quan là bài viết mới nhất của Tổng Bí thư được in ở đầu tiên của cuốn sách.
Thì ở bài viết tổng quan này hôm nay là công bố đầu tiên đối với bài viết này.
Trong bài viết này, Tổng Bí thư đã khái quát lại vai trò của cái đại đoàn kết, thực hiện cái nhiệm vụ xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tổng Bí thư cũng đã lý giải những cái bước phát triển về tư duy lý luận của Đảng trong cái việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Những cái thành tựu nổi bật cũng như là những cái hạn chế và cái bài học kinh nghiệm rút.
Trong thời gian qua, trong việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc và phát huy cái sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cuốn sách là tài liệu quý về xây dựng và phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần nâng cao nhận thức, tạo sự đồng thuận, khơi dậy mạnh mẽ tinh thần yêu nước, niềm tự hào dân tộc.
Niềm tin, khát vọng cống hiến trong cán bộ, đảng viên, nhân dân và toàn hệ thống chính trị.
Về chủ trương quan điểm của Đảng, Nhà nước đối với nhiệm vụ phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong quá trình để biên soạn cuốn sách này thì ban chỉ đạo, ban biên soạn đã nhận được cái sự quan tâm chỉ đạo trực tiếp của Tổng Bí thư.
Bản thân đồng chí Tổng Bí thư đã xem kỹ lại từng bài viết, từng nội dung và kể cả từng bức hình.
Mà khi Tổng Bí thư đến dự phát biểu Đại hội Mặt trận Tổ quốc và cũng như các tổ chức chính trị xã hội.
Kể cả khi Tổng Bí thư về các cái khu dân cư tham gia ngày hội đại đoàn kết toàn dân.
Và phải nói rằng từ đấy chúng tôi thấy rằng là đồng chí Tổng Bí thư đã dành một tình cảm hết sức sâu sắc đặc biệt.
Đối với công tác mặt trận cũng như hoạt động của các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức thành viên.
Nằm trong hệ thống mặt trận các cấp.
Song song với xuất bản sách giấy truyền thống.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đồng thời cho ra mắt phiên bản điện tử cuốn sách.
Phục vụ độc giả miễn phí trên website www.stbook.vn của nhà xuất bản.
Cũng nhân kỷ niệm 93 năm ngày truyền thống Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Vào sáng nay, tổ dân phố Văn Xá, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự.
Chung vui cùng ngày hội.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Các đại biểu và nhân dân tổ dân phố Văn Xá đã cùng ôn lại truyền thống vẻ vang.
Của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam, đồng thời đánh giá những kết quả đạt được.
Trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa cơ sở.
Góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.
Đồng thời đánh giá những kết quả đạt được trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng.
Đời sống văn hóa cơ sở, góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xây dựng khối đại đoàn kết vững mạnh.
Phát biểu tại ngày hội, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ sự phấn khởi vui mừng.
Trước những kết quả nổi bật mà khu dân cư tổ dân phố Văn Xá đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, cán bộ nhân dân tổ dân phố Văn Xá nói riêng.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Hà Nam nói chung tiếp tục quan tâm xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Phát huy vai trò của các ngành trong phát triển kinh tế xã hội, chăm lo đời sống của nhân dân.
Chỉ đạo mặt trận Tổ quốc và các ban ngành đoàn thể trong tỉnh.
Tiếp tục đẩy mạnh việc đổi mới nội dung, hình thức tuyên truyền.
Vận động nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn với các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước khác.
Tại ngày hội, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã trao quà, tặng hoa chúc mừng cán bộ nhân dân tổ dân phố Văn Xá.
Trao thưởng các gia đình tiêu biểu trong xây dựng đời sống văn hóa tại cộng đồng dân cư.
Đồng thời cắt băng khánh thành nhà văn hóa khu dân cư, tổ dân phố Văn Xá.
Đoàn kết là sức mạnh, lịch sử hàng nghìn năm đã chứng minh sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.
Hôm nay là kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Và cũng tròn 20 năm tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Qua hai thập kỷ, ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng lan tỏa.
Trở thành một nét đẹp văn hóa truyền thống độc đáo của dân tộc ta.
Từ ngày về nghỉ hưu, ông Dự bận rộn với công việc của một bí thư tri bộ.
Kiêm trưởng ban công tác mặt trận tổ dân phố.
Xuống khu dân cư, họp các tổ hội, tuyên truyền vận động bà con.
Việc lớn việc nhỏ.
Điều ông tâm đắc nhất là nhiều năm qua, bà con luôn đồng lòng đoàn kết.
Chung tay trong mọi chủ trương, mọi công việc.
Tinh thần đoàn kết, cộng đồng trách nhiệm của nhân dân tổ dân phố chúng tôi.
Là cơ sở, là nền tảng, là một biện pháp quan trọng để giữ gìn an ninh trật tự.
Và đặc biệt là nó là cái nền tảng để đẩy mạnh phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều năm nay, sự phối hợp.
Nhịp nhàng giữa lực lượng công an và mặt trận các cấp đã huy động được đông đảo quần chúng nhân dân.
Cùng xây dựng, cùng tham gia và cùng phát huy hiệu quả nhiều mô hình hay.
Cách làm sáng tạo trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an và mặt trận làm nòng cốt, xung kích và có sự tham gia của toàn dân.
Đã huy động được cái sức mạnh của đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phát huy được cái sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ đó xây dựng được cái thế trận lòng dân.
Và từ xây dựng thế trận lòng dân thì đặt nền móng cho cái việc xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Không chỉ trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trong mọi sự, bên cạnh vai trò dẫn dắt của người đứng đầu.
Thì thành hay bại đều phụ thuộc rất lớn vào việc có tập hợp được sức dân hay không.
Đó cũng là tinh thần của Ngày hội Đại đoàn kết toàn.

Những ngày này, không khí của ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc hiện hữu sôi nổi trên khắp cả nước.
Cùng nhau ôn lại truyền thống, chung vui với những thành tựu trong lao động sản xuất.
Và chung vui điệu múa lời ca, những tiếng cười rộn rã.
Ngày hội đại đoàn kết đã trở thành một nét đẹp văn hóa độc đáo mà hiếm có dân tộc nào trên thế giới có được.

Đến ngày đại đoàn kết toàn dân để toàn dân cùng được gặp gỡ.
Trò chuyện và giao lưu cùng nhau, người già, người trẻ, thanh niên, phụ nữ, tất tần tật.
Hoạt động rất là sôi nổi, vui vẻ.
Ngày càng củng cố và tăng cường cái khối đại đoàn kết toàn dân tộc nhờ cái hình ảnh này, nhờ cái hoạt động này.
Các tôn giáo, các dân tộc, các tầng lớp nhân dân khác nhau.
đều hướng dẫn đến một hội đoàn kết toàn dân tộc
Hướng về một cái tinh thần chung, mục tiêu chung, đó là gì?
Là dân giàu, nước mạnh, dân chủ, văn minh của toàn xã hội.
Sau mỗi ngày hội, tinh thần đại đoàn kết dân tộc thêm một lần được củng cố và lan tỏa.
Trở thành nền tảng tinh thần, động lực nội sinh giúp khơi dậy niềm tin của nhân dân.
Đối với sự nghiệp xây dựng quê hương và phát triển đất nước. Với tên gọi.
Tổ chức tại đây sau khi công trình này được bàn giao cho ban giám đốc nhà hát và chính thức đi vào hoạt động. Chúng tôi đến Việt Nam. Trong suốt 30 năm qua, nghệ sĩ Kenny G đã được công chúng biết đến là nghệ sĩ saxophone người Mỹ.
Với hàng trăm bản nhạc không lời dòng smooth jazz, R&B, pop và Latin.
Âm nhạc của ông đã làm lay động hàng triệu trái tim người yêu nhạc trên khắp thế giới.
Ông nằm trong danh sách những nghệ sĩ có đĩa nhạc bán chạy nhất của mọi thời đại.
Với tổng cộng hơn 75 triệu bản trên toàn thế giới.
Năm 1997, ông chính thức được vinh danh trên đại lộ danh vọng Hollywood với một ngôi sao mang tên mình.
Điều đó đã khẳng định một huyền thoại saxophone mang tên Kenny G.
Đã nhiều năm trôi qua nhưng chúng tôi rất tự hào vì được đến một nơi xa lạ và chơi nhà của mình.
tôi luôn trắng ngợp vì mọi người biết đến giai điệu của mình ở một nơi rất xa so với nơi tôi tạo ra chúng

Ra giai điệu của mình ở California, nhưng ở Việt Nam, mọi người vẫn biết đến giai điệu của tôi. Vì vậy.
Nó truyền cảm hứng cho tôi.
Chúng tôi rất biết ơn vì có cơ hội biểu diễn tại Việt Nam và tôi hy vọng khán giả sẽ thích thú với màn biểu diễn của chúng tôi.
Lần thứ hai trở lại Việt Nam, huyền thoại saxophone Kenny G tiếp tục làm trái tim người hâm mộ thổn thức khi chơi những bản nhạc kinh điển gắn liền với tên tuổi của ông.
Lấp đầy hơn 900 chỗ ngồi tại khán phòng lớn của nhà hát Hồ Gươm.
Phần trình diễn của nghệ sĩ saxophone Kennedy kéo dài hơn 2 tiếng với hơn 20 bản nhạc nổi tiếng đã được nhiều thế hệ khán giả Việt Nam thuộc lòng.
Sự phóng khoáng trong phong cách trình diễn cùng kỹ thuật đỉnh cao bằng cây kèn huyền thoại, âm nhạc của Kenny G đã chạm tới nhiều cung bậc cảm xúc sau 8 năm quay trở lại trình diễn tại Việt Nam.
Đặc biệt là tại không gian nhà hát Hồ Gươm, nơi được trang bị hệ thống kỹ thuật đẳng cấp, đặc biệt là hệ thống âm thanh Constellation.
Mà hiện tại, ngay cả trên thế giới cũng có rất ít nhà hát được trang bị hệ thống âm thanh này.
Cái chương trình này nó sẽ có cái tiếng vang nó lớn hơn rất nhiều so với chúng ta nghĩ.
Bởi vì là đây là những cái nghệ sĩ đã được khẳng định tài năng trên thế giới, được cả thế giới công nhận.
Và đây cũng là một cái mốc bất cứ một nghệ sĩ nào đến đây biểu diễn cũng sẽ đọng lại một cái ấn tượng rất là tốt.
Rất là tích cực, đã đến lúc Việt Nam cũng có thể có những cái nơi mà thu hút các nghệ sĩ mong muốn được đến đây, được bước chân đến đây.
Là một cái vinh dự khi được biểu diễn tại đây.
Kết thúc buổi biểu diễn, nam nghệ sĩ đã trao tặng Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an một cây kèn đặc biệt.
Quà tặng này như một lời cảm ơn đầy trân trọng của nam nghệ sĩ đến lãnh đạo Bộ Công an.
Theo Kenny G, ông và ban nhạc của mình đã được đón nhận nhiều tình cảm tốt đẹp.
Và được tạo điều kiện thuận lợi nhất để có một buổi biểu diễn thành công rực rỡ tại nhà hát Hồ Gươm.
Thành công của chương trình Kennedy Live in Hồ Gươm một lần nữa khẳng định Việt Nam ngày càng có nhiều cơ hội để tiếp cận và tổ chức các sự kiện văn hóa âm nhạc đẳng cấp thế giới.
Đồng thời đây là sự kiện tiếp theo tạo một dấu ấn mới tại nhà hát Hồ Gươm.
Tiếp tục khẳng định vị thế của một nhà hát xứng tầm với địa điểm biểu diễn tin cậy của các đơn vị nghệ thuật, nghệ sĩ hàng đầu.
Ở trong nước và quốc tế.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, gia đình, bạn bè, đồng chí đồng đội, bà con lối xóm đã tiễn đưa đồng chí đại úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, về nơi yên nghỉ cuối cùng trong niềm tiếc thương vô hạn.
Đồng chí Trần Trung Hiếu sinh ngày 16 tháng 1 năm 1993.
Là con trai cả trong một gia đình.
Nông dân tại thị trấn Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ nhỏ, đồng chí luôn là người con hiếu thảo của gia đình.
Đồng chí luôn có ước mơ cháy bỏng được đứng trong hàng ngũ Công an Nhân dân Việt Nam.
Với sự cố gắng nỗ lực, tháng 10 năm 2011, đồng chí Trần Trung Hiếu đã thi đỗ được vào hệ trung cấp của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Và tiếp tục phấn đấu hoàn thành chương trình đại học của trường Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Quá trình sống học tập tại địa phương.
Đồng chí luôn luôn học hỏi, phấn đấu, rèn luyện tốt.
Là sinh viên ưu tú của trường, được thầy cô giáo và bạn bè yêu quý.
Đại úy Trần Trung Hiếu đã ra đi, nhưng hình ảnh của đồng chí vẫn còn nguyên vẹn trong trái tim của nhân dân và đồng đội.
Ghi dấu trong lòng dân và cấp ủy chính quyền địa phương về người cán bộ công an xã vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trước linh cữu của đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu.
Cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hà Tĩnh xin hứa tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, vào sáng nay, Đại tá Nguyễn Hồng Phong, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy trước di ảnh đồng chí Trần Trung Hiếu.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng.
Đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi, phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo, chú xã Xuân Hồng.
Nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Thì bất ngờ đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đã dùng kéo đâm trọng thương.
Mặc dù được ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội, các y bác sĩ kịp thời cấp cứu và cứu chữa.
Nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Trần Trung Hiếu đã hy sinh vào lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11.
Sự hy sinh anh dũng của Đại úy Trần Trung Hiếu là tấm gương hết mình vì công việc.
Xả thân vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc cho tuổi trẻ cả nước, tuổi trẻ công an nhân dân.
Và tuổi trẻ công an tỉnh Hà Tĩnh học tập và noi theo.
Trước sự anh dũng hy sinh của đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu, Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã gửi vòng hoa tiễn biệt và chia buồn sâu sắc cùng gia quyến.
Thưa quý vị và các bạn, xóa mù chữ là chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước.
Nhằm tạo nền tảng dân trí vững chắc để phát triển nguồn nhân lực.
Trong nhiều năm qua, các địa phương có người dân tộc thiểu số sinh sống.
Đã luôn quan tâm, chú trọng tới công tác phổ cập giáo dục.
Xóa mù chữ cho đồng bào ở vùng sâu vùng xa. Và để hiện thực hóa chủ trương này.
Nhiều thầy cô giáo ở tỉnh Kon Tum đã vượt qua khó khăn.
Đã quyết tâm bám trường, bám bản, ban ngày gắn bó với các em học sinh.
Buổi tối lên lớp dạy xóa mù chữ cho đồng bào dân tộc.
Với mong muốn thắp lên ánh sáng tương lai cho bà con ở vùng sâu, vùng xa.
Câu chuyện từ lớp học đặc biệt nơi đại ngàn Tây Nguyên sau đây.
Sẽ kể về những người giáo viên như thế.
Khi bóng tối buông xuống nơi núi rừng.
Cũng là lúc ánh đèn ở các lớp học xóa mù chữ sáng lên.
Những lớp học đặc biệt với học viên đặc biệt.
Vào thời gian đặc biệt như thế này đã dần quen đối với đồng bào dân tộc.
Tại nhiều điểm trường ở huyện Con Plong, một trong ba huyện khó khăn nhất của tỉnh Kon Tum.
Phòng giáo dục cũng đã phối hợp với xã và thị trấn.
Thì đã tuyên truyền vận động.
Qua một cái thời gian theo dõi thì cái kết quả học tập thì thấy rằng là.
Anh chị học viên ở các lớp thì từng bước là biết được cái con chữ.
Đánh vần được cũng như viết được các chữ số.
Qua đó thì thấy rằng là các học viên thì họ có cái hứng.

Thì hiện nay thì trên địa bàn huyện đã mở được 9 lớp trên địa bàn của 9 xã thị trấn.
Kết quả hiện nay cũng đang rất là tích cực.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Mang Cảnh.
Là trường xa xôi và khó khăn nhất trên địa bàn huyện Con Plong.
Còn Con Du là nơi xa nhất trong số các điểm thôn của trường này.
Để bà con trong thôn và ở lân cận không phải đi xa.
Một lớp học xóa mù chữ đã được mở tại đây.
trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học mang cảnh
là trường xa nhất trong số các điểm thôn của trường này

Ông già không học, đây có thầy có dạy.

Mình giỏi phải học. Tôi là cảm ơn thầy nhiều là.

Gia đình và một mình ở lại điểm.
Trường thôn Con Du xa xôi. Với người giáo viên này, đồng bào dân tộc ở đây cũng chính là người thân.
Gia đình. Tôi được ngay tại điểm trường Con Du này, bà con ở đây.

Dạng chữ này, rồi cách viết nó do họ làm nhiều rồi là họ viết.